Dưới tác động của khối không khí lạnh nên ở Bắc Bộ trong ngày hôm nay và ngày mai.
Tiếp tục duy trì tình trạng là ít mưa, ban ngày thì trời có nắng.
Đáng lưu ý là nền nhiệt về đêm sẽ giảm thấp, chỉ giao động xung quanh ngưỡng là từ 14 đến 16 độ, trời rét.
Còn ban ngày thì có nắng yếu với mức nhiệt trưa chiều giao động xung quanh ngưỡng là từ 21 đến 24 độ.
Sau đó sang ngày 14 tháng 11, khi mà không khí lạnh suy yếu dần thì nền nhiệt sẽ có xu hướng tăng nhẹ.
Tương tự tại các tỉnh thành ở phía Tây Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai.
Cũng phổ biến là ít mưa, trời rét về đêm và sáng.
Trưa chiều có nắng với mức nhiệt ngày đêm giao động là từ 14 đến 25 độ.
Khu Tây Bắc có nơi còn cao hơn.
Nền nhiệt thấp về đêm và sáng như vậy rất dễ gây ra các bệnh về đường hô hấp.
Quý vị và các bạn nên chủ động có các biện pháp giữ ấm cơ thể để đảm bảo sức khỏe.
Sang ngày 14 và ngày 15, khi mà không khí lạnh suy yếu, nền nhiệt lúc này sẽ có xu hướng tăng nhẹ.
Còn đối với các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Do ảnh hưởng của khối không khí lạnh kết hợp với nhiễu động gió đông trên cao.
Nên trong 3 ngày tới, ở Thừa Thiên Huế sẽ tiếp tục có mưa vừa đến mưa to.
Lượng mưa có thể phổ biến là từ 200 đến 300 mm.
Mưa lớn khiến nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất bị đẩy lên cao.
Người dân cần hết sức cảnh giác.
Về nhiệt độ, nền nhiệt trên khu vực vẫn giao động từ 17 đến 25 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Có mưa vừa mưa to đến rất to.
Với lượng mưa ở Đà Nẵng đến Quảng Ngãi phổ biến là từ 200 đến 300 mm.
có nơi còn trên 400 mm.
Khu vực từ Bình Định đến Ninh Thuận là từ 100 đến 200 mm.
Riêng Bình Thuận, lượng mưa là từ 50 đến 100 mm.
Theo cảnh báo của các chuyên gia, thì mưa lớn còn diễn biến phức tạp.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Vì thế mà người dân cần theo dõi sát sao các bản tin tiếp theo.
Ở vùng cao Tây Nguyên trong 3 ngày tới vẫn chịu ảnh hưởng của rãnh thấp xích đạo.
Nên tiếp tục có mưa rào và rông diện rộng, có nơi có mưa vừa đến mưa to.
Trong mưa rông cần đề phòng có tố lốc và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Do có mưa nên nền nhiệt khu vực không cao, trưa chiều xung quanh ngưỡng là từ 25 đến 28 độ.
Đến với các tỉnh thành Nam Bộ, tại đây cũng duy trì mưa rông diện rộng trong 3 ngày tới.
Với nhiều điểm có mưa vừa đến mưa to kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác các hiện tượng ngập úng ở vùng trũng thấp.
Mưa nhiều nên nền nhiệt trên khu vực không quá cao.
Ngày đêm giao động là từ 22 cho đến.